Ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn thành phố, Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức triển lãm ảnh tại đường Nguyễn Huệ.
Chào mừng 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 và 133 năm ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Với chủ đề Biển đảo quê hương, triển lãm trưng bày 223 bức ảnh được trưng bày trong triển lãm lần này là những khoảnh khắc chân thực.
Sinh động về thiên nhiên và cuộc sống lao động, huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu của người dân và chiến sĩ ở các vùng biển.
Cùng thời điểm này, tại đường Đồng Khởi và Cung Văn hóa Lao động, ban tổ chức trưng bày triển lãm ảnh với chủ đề Thành phố Hồ Chí Minh đoàn kết, năng động, sáng tạo.
Các bức ảnh đã giới thiệu với khách tham quan về hình ảnh nguồn lao động trẻ dồi dào của thành phố, luôn phát huy truyền thống anh hùng.
Tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước, lao động, sản xuất, góp phần mang lại cuộc sống ấm no cho nhân dân, thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố.